Từ ngày 12 tháng 3, Bộ Công an sẽ tiến hành triển khai cung cấp dịch vụ trực tuyến, thu lệ phí trước bạ, đăng ký phương tiện giao thông đường bộ trên cổng dịch vụ công quốc gia tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở các kết quả đã đạt được khi triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, Bộ Công an sẽ đánh giá, rút kinh nghiệm để triển khai đến các tỉnh, thành phố còn lại.
Cũng từ ngày 12 tháng 3, 5 tỉnh, thành phố là Hà Nội, Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và Bình Thuận sẽ thí điểm nộp phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông qua Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Việc cải tiến phương pháp nộp phạt qua mạng được kỳ vọng sẽ giúp giảm thời gian, tạo thuận lợi cho người dân, đồng thời từng bước hoàn thiện chính phủ điện tử.